Ba bị cáo phạm tội giết người và gây rối trật tự công cộng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 10 năm 2021, Huỳnh Văn Bảo xảy ra mâu thuẫn và đánh anh trai của Đường Quốc Đại.
Biết chuyện, Đại đã dùng hung khí ẩu đả với nhóm bạn của Bảo khiến Tân tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt Đường Quốc Đại 12 năm tù về tội giết người.
Hai bị cáo khác cùng phạm tội gây rối trật tự công cộng với mức án lần lượt là 2 năm 9 tháng tù và 2 năm tù.